Gồm Hoàng Trọng Hiếu, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới số 8803D, Trần Văn Thái, nhân viên Trung tâm Đăng kiểm 8803D, Nguyễn Văn Khánh, Giám đốc Công ty Tâm Phúc ở phường Đông Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu, Trần Văn Thái đã nhận tiền của chủ phương tiện có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới.
Sau đó thông đồng với đơn vị thiết kế thi công cải tạo hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trái quy định.
Còn Nguyễn Văn Khánh đã nhận tiền từ Hoàng Trọng Hiếu và Trần Văn Thái để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trái quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng trên diễn ra trong một thời gian dài.
Số tiền nhận hối lộ là rất lớn, liên quan đến nhiều chủ phương tiện, nhiều đối tượng cò mồi, môi giới trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, gây bức xúc dư luận và làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm việc chặt chém các loại hình dịch vụ.
Thưa quý vị, việc chặt chém giá các loại hình dịch vụ.
Như vận chuyển, ẩm thực, dù chỉ là một hành động của một vài cá nhân nhưng sẽ làm ảnh hưởng lớn đến hình ảnh của các điểm đến, nhất là khi du lịch đang trong giai đoạn nỗ lực phục hồi.
Do đó, việc kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm là điều hết sức quan trọng nhằm ngăn chặn những hành động xấu xí tái phát.
Tại thành phố Đà Nẵng, ngày 20 tháng 2 vừa qua, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã ra quyết định xử phạt hành chính 11 triệu đồng đối với tài xế xe dù đã thu giá cao gấp 10 lần.
Đối với nữ du khách người nước ngoài do kinh doanh vận tải bằng xe ô tô mà không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Thì mở rộng phục tráng các cái giống đặc sản của địa phương cũng như trong nước để chúng ta phù hợp với cái thị trường khác. Trong năm 2023, dự kiến tỉnh Đồng Nai sẽ xuất trên 500.000 tấn chuối. Thị trường tiêu thụ chuối là các nước Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và Malaysia, trong đó chủ yếu là thị trường Trung Quốc.
Theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, chuối sẽ là sản phẩm mở đường cho các loại trái cây tươi và chế biến của Đồng Nai xuất khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc, nên cần tuân thủ 8 điều trong nghị định thư đã ký với Trung Quốc để cánh cửa xuất khẩu chuối vào thị trường 1,4 tỷ dân này được bền chặt lâu dài.
Đối với cái giá trị tuyệt đối 6.000 tỷ của Đồng Nai không phải là cái con số nó là mơ ước, mà hoàn toàn các doanh nghiệp, các cái người nông dân, các hợp tác xã của Đồng Nai khi mà chúng ta đồng hành cùng với hệ thống của ngành nông nghiệp, chúng ta thực hiện tốt các cái quy định hướng dẫn.
Thì cái con số đó nó cũng chỉ là trong cái thời gian rất là ngắn thôi.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để sản phẩm trái cây nói chung và chuối nói riêng tiếp tục phát triển mạnh và bền vững, các doanh nghiệp cần mạnh dạn đầu tư mở rộng sản xuất, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản, đáp ứng các yêu cầu của thị trường thế giới, từ đó góp phần đưa các sản phẩm chuối tươi của nước ta cũng như nhiều loại trái cây tiềm năng khác càng vươn xa hơn trên thị trường quốc tế. Với mạng lưới đường thủy nội địa đa dạng, Thành phố Hồ Chí Minh đang có nhiều lợi thế trong việc phát triển du lịch đường thủy. Tuy nhiên thì các doanh nghiệp vận tải lữ hành cho rằng còn nhiều khó khăn vướng mắc về cơ chế cần phải được tháo gỡ để du lịch đường thủy tương xứng với tiềm năng của nó. Phóng sự này cũng khép lại.